Ánh sáng trong đời sống của loài cá có ý nghĩa như tín hiệu thức ăn, sự tạo đàn, định hướng di chuyển.
Qua thời gian, kỹ thuật đánh bắt sử dụng ánh sáng nhân tạo ngày càng phổ biến.
Hiện nay ở nước ta có đến 36% sản lượng cá hàng năm là từ phương pháp này.
Tuy nhiên, việc đánh bắt thủy hải sản bằng phương pháp truyền thống ngày càng bộc lộ nhiều bất cập.
Do công nghệ lạc hậu, chi phí nhiên liệu cao.
Trước thực tế này, việc ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ để cải thiện nguồn sáng là rất cần thiết.
Nhiều ngư dân chia sẻ, một tàu đánh cá có công suất 400 cv thường sử dụng 100 đến 120 đèn.
Theo tính toán, chi phí lớn nhất chính là tiền dầu.
Nếu như một đợt đánh bắt kéo dài 20 ngày, lượng dầu tiêu thụ lên đến 12.400 lít.
Thì chi phí cho chiếu sáng chiếm tới 60%, tức 7.440 lít.
Cạnh tranh, luồng cá cạn kiệt, chi phí cao dẫn đến thua lỗ, nhiều ngư dân đã không mặn mà bám biển.
Khai thác nó có điều đến bây giờ là gặp rất nhiều khó khăn so với trước. Thí dụ cái nguồn lợi thủy sản so với trước nó giảm đi rất nhiều. Đấy là cái thứ nhất. Cái

nhiều ngư dân chia sẻ đến bây giờ gặp rất nhiều khó khăn
Máy móc tàu người ta to hơn và người ta sử dụng các cái loại bóng đèn tiên tiến hơn, cho nên là cái sản lượng ấy người ta thu, người ta sẽ khi người ta thu hoạch được cao hơn thì ảnh hưởng.
Bên cạnh đó, do đặc điểm là nguồn sáng không định hướng, cho nên lượng ánh sáng vô công hắt lên trời quá nhiều.
Trong khi lượng ánh sáng xuống nước chỉ 25%. Số lượng đèn sử dụng nhiều.
Lượng ánh sáng quá lớn dẫn đến con người làm việc dưới ánh sáng có độ chói cao, nóng.
Lượng tia UV lớn ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bóng siêu thì chúng tôi trước nay là theo quê hương của truyền thống.
Lắp cái bóng siêu này thì nói chung thì phát điện mà anh em đã không có mũ bảo hiểm hoặc là ra ngồi ngoài.
Thì nó ảnh hưởng đến mắt và nó ảnh hưởng đến đầu tóc.
Trước yêu cầu thực tế, để khắc phục những nhược điểm và nâng cao hiệu quả trong công tác khai thác hải sản bằng ánh sáng.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Viện Hải dương học Nha Trang đã kết hợp với công ty Rạng Đông.
Để thực hiện đề tài nghiên cứu ứng dụng đèn led cho nghề lưới vây kết hợp ánh sáng khai thác thủy sản xa bờ.
Đây là dự án do Quỹ môi trường toàn cầu GEF và Ngân hàng Thế giới World Bank tài trợ.
Sản phẩm của đề tài là đèn led chuyên dụng công suất 200, 300 W.
Đã được các nhà khoa học thử nghiệm và đánh giá thực tế tại vùng biển Nha Trang, Khánh Hòa và cho kết quả khả quan.
Các cái tàu sử dụng bóng đèn led để sử dụng đánh bắt cá thì đã tiết kiệm được khoảng độ bình quân.
Từ 60 cho đến 70% nhiên liệu trong quá trình đánh bắt.
Đó là cái ưu điểm thứ nhất.
Cái ưu điểm thứ hai là.
Về bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Đối với sản phẩm LED thì là không gây ra tia UV, không gây ra tia UV.
Và không phát nhiệt như các cái sản phẩm mà ngư dân đang sử dụng là đang phát ra tia UV.
Những ứng dụng chiếu sáng trong đánh bắt thủy sản đã cho kết quả bước đầu khả quan.
Hứa hẹn hiệu quả tốt về cả năng suất và tiết kiệm năng lượng.
Đây được cho là một trong những giải pháp hiệu quả thúc đẩy phát triển nông lâm.
Ngư nghiệp của cả nước.
Nhất là trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang phát triển với tốc độ nhanh chóng như hiện nay.